Cuộc họp các quan chức cao cấp SOM ASEAN cấp thứ trưởng ngoại giao đã diễn ra bằng hình thức họp trực tuyến.
Thứ trưởng Ngoại giao, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, trưởng som ASEAN Việt Nam Nguyễn Quốc Dũng.
Tham dự cuộc họp trong vai trò Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng đề nghị tập trung triển khai 4 kết quả.
Theo quyết định của các lãnh đạo ASEAN tại các hội nghị, bao gồm thành lập quỹ ASEAN ứng phó với covid mười chín.
Xây dựng kho dự trữ khu vực ASEAN về vật tư y tế, xây dựng quy trình tiêu chuẩn của ASEAN ứng phó.
Với các tình huống y tế công cộng khẩn cấp và xây dựng kế hoạch phục hồi của ASEAN hậu covid mười chín.
Tiếp sau cuộc họp giữa các quan chức cao cấp ASEAN sẽ diễn ra diễn đàn đối thoại ASEAN Úc lần thứ 32.
Dưới sự đồng chủ trì của Malaysia và Úc bằng hình thức họp trực tuyến.